Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm, vào ngày 22 tháng 2, số ca mắc mới tại thành phố được ghi nhận là 1.356, số ca nhập viện trong ngày là 330.
So với những ngày trước, số ca nhập viện tăng nhưng số ca bệnh nặng và tử vong vẫn đang ở mức thấp.
Qua kết quả giám sát cho thấy Omicron đang là biến chủng chủ yếu gây bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm khuyến cáo để tăng cường miễn dịch trước biến chủng Omicron thì tiêm chủng là biện pháp cực kỳ quan trọng.
Do đó các quận huyện thành phố Thủ Đức tiếp tục tổ chức mời gọi người dân đến tiêm chủng.
Người dân cần chủ động liên hệ với địa phương để được tiêm chủng khi đến lượt.
Bên cạnh tiêm chủng, chiến lược bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ cũng cần được tiếp tục đẩy mạnh.
Trong khi đó, lưu ý người thuộc nhóm nguy cơ gồm cả trẻ em có tình trạng béo phì.
Cập nhật quy trình xử lý F phù hợp với tình hình mới.